Tại xã đảo Lại Sơn, huyện Kiên Hải, tỉnh Kiên Giang, Sở Du lịch tỉnh Kiên Giang đã tổ chức lễ công bố quyết định công nhận quần đảo Nam Du và đảo Lại Sơn thuộc huyện Kiên Hải là khu du lịch địa phương.
Việc công nhận này mang nhiều ý nghĩa trong việc phát triển ngành du lịch của tỉnh Kiên Giang.
Khu du lịch quần đảo Nam Du gồm 21 hòn đảo thuộc hai xã An Sơn và Nam Du, huyện Kiên Hải, với tổng diện tích hơn 900 hectare.
Khu du lịch Lại Sơn thuộc xã Lại Sơn, huyện Kiên Hải có tổng diện tích hơn 1.000 hectare.
Hai địa điểm này đều có nhiều bãi biển đẹp và hoang sơ.
Ngoài quần đảo Nam Du và đảo Lại Sơn, tỉnh Kiên Giang còn một địa phương khác nữa sắp được công nhận là khu du lịch địa phương, đó là quần đảo Hải Tặc thuộc thị xã Hà Tiên.
Dự kiến lễ công bố quyết định sẽ được tổ chức vào ngày 6 tháng 2 ngay tại quần đảo Hải Tặc.
Việc công nhận khu du lịch địa phương sẽ góp phần tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Trong việc phát triển du lịch biển của địa phương, qua đó tạo điều kiện cho du khách nước ngoài đến tham quan nghỉ dưỡng.